Thưa quý vị và các bạn, nằm cách trung tâm thành phố Hà Nội khoảng 30 km, thôn Tràng Cát, xã Kim An, huyện Thanh Oai từ lâu đã nổi tiếng với nghề truyền thống là lá dong.
Đây là làng trồng lá dong lớn nhất Hà Nội. Giáp Tết Nguyên đán là khoảng thời gian nhộn nhịp nhất trong năm khi có rất nhiều thương lái tìm về nơi đây để mua lá dong gói bánh. Ghi nhận sau của truyền hình Công an Nhân dân những ngày giáp Tết tại Tràng Cát, Hà Nội.
Vườn rong nhà bà Nguyễn Thị Tuyên những ngày này tất bật khách đến mua lá để về làm nguyên liệu gói bánh chưng cho ngày Tết.
Do nhu cầu tiêu thụ trong dịp Tết lớn, cả tháng này bà Tuyên đã rất vất vả trong việc cắt lá, xếp lá để mang bán phục vụ thị trường.
Không những thế, bà phải thuê thêm 3 nhân công cắt lá tại vườn để kịp tiến độ giao hàng cho thương lái. Mấy năm nay đắt lắm bác ạ. Đầu năm nhá, bán 80, 10, về sau cuối năm 250, 100.
Thời điểm này, tại các nhà vườn ở Tràng Cát, giá lá dong dao động khoảng 70.000 đồng đến 200.000 đồng 100 lá, tùy thuộc vào từng loại lá to hay nhỏ.
Hiện nay lá dong được tỉa bán quanh năm nhưng nhộn nhịp nhất là vào ngày Tết.
Không chỉ bán đi các huyện, các tỉnh trong nước mà lá dong Tràng Cát còn xuất ngoại sang các nước.
Như Nga, Đức, Australia, Mỹ để phục vụ kiều bào Việt Nam ở nước ngoài đón Tết.
Chính vì thế, giá rong xuất khẩu thường đắt gấp rưỡi hoặc gấp đôi bình thường.
Vì đó mà giá trị cây dong cũng được nâng cao hơn. Cũng rất nhiều người từ trồng cây lá dong, một hàng năm, ví dụ như một sào mình thu hoạch bán khoảng độ được từ đầu năm đến cuối năm khoảng được 3 đến 40 triệu, nó là cũng cái phát triển kinh tế cho gia đình, để từ đó cũng có nhiều nhà đã xây được nhà khang trang hơn.
Nghề trồng lá dong ở Tràng Cát đã nổi tiếng, được truyền lại từ đời này qua đời khác.
Lá được tỉa bán quanh năm, nhưng vào tháng chạp này là đợt cắt tỉa chính.
Hiện nhà nào cũng phải tập trung đông người làm để các nơi vào mua lá.
Về Tràng Cát hôm nay, hình ảnh người già, người trẻ tấp nập thu hoạch lá dong khiến cảm nhận về ngày Tết cổ truyền đang cận kề với những niềm vui phơi phới.
Với điều kiện ở các khu vườn thì sẽ phát triển trồng cây lá dong.
Để làm sao mình giữ được.
Cây na dong đặc trưng cái truyền thống của quê hương mình.
Từ đó để có những cái việc mình góp phần để cải tạo và nâng cao cái đời sống của người nông dân.
Hiện nay, tại thôn Tràng Cát, xã Kim An có khoảng 350 hộ trồng lá dong với diện tích lên tới 200 mẫu.
Mỗi sào cho thu nhập khoảng 20 đến 25 triệu đồng một năm.
Tuy nhiên, năm nay lá dong hỏng nhiều mà nhu cầu thị trường vẫn không giảm nên giá lá dong cao hơn hẳn so với năm ngoái.
Với chất lượng tốt, lá dong Tràng Cát hứa hẹn sẽ mang đến cho.
Người dân nơi đây nguồn lợi kinh tế cao trong dịp Tết.